Ngày 26 tháng 3, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị đã phong tỏa hiện trường.
Khám nghiệm điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy tại hẻm 280 đường Bùi Hữu Nghĩa, phường 2.
Khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy bùng phát dữ dội tại căn nhà nằm sâu trong hẻm.
Phát hiện cháy, người dân địa phương hô hoáng và dùng phương tiện chữa cháy tại chỗ dập lửa nhưng bất thành.
Theo một số nhân chứng, thời điểm xảy ra cháy có một nam thanh niên trên người nồng nặc mùi xăng.
Từ hiện trường tháo chạy ra ngoài.
Thanh niên này có quan hệ tình cảm với cô gái sống trong căn nhà bị hỏa hoạn trên.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh đã đến hiện trường dập lửa.
Hơn nửa tiếng sau, đám cháy được dập tắt.
Hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Đại diện Ủy ban Nhân dân phường 2 cho biết trưa cùng ngày, nam thanh niên trên đã đến cơ quan điều tra trình diện.
Công an đang làm việc với thanh niên này để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.